Ngày 22 tháng 8 tại Trung tâm Văn hóa huyện Quỳnh Lưu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm trưng bày 154 tư liệu, văn bản, ấn phẩm và gần 100 bản đồ.
Là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu.
Học giả trong nước và quốc tế về hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Ngoài ra, triển lãm còn trưng bày nhóm tư liệu hiện vật.
Hình ảnh về công cuộc thực thi chủ quyền và đấu tranh bảo vệ chủ quyền Hoàng Sa Trường Sa. Rất vinh dự, tự hào về huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An tổ chức triển lãm Hoàng Sa Trường Sa. Sau triển lãm này thì bà con dân là sẵn sàng để giữ biển đảo và chủ quyền của biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, thiêng liêng của chúng ta, mà không phải riêng của các dân của xã Gia mà tất cả cả nước, ai cũng thấy trong người Việt Nam là phải đó là cái trách.
Với các bạn trẻ thì tham gia triển lãm là một dịp để các em được tìm hiểu.
Nghiên cứu về những tư liệu, bản đồ có giá trị lịch sử quý báu.
Từ đó bồi đắp thêm tình yêu quê hương đất nước, phấn đấu cùng các thế hệ cha anh.
Ra sức gìn giữ, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Qua cuộc triển lãm này thì đã để lại cho em một suy nghĩ rằng là phải có trách nhiệm bảo vệ chủ quyền.
Đất nước và không những bảo vệ mà phải có trách nhiệm học tập và rèn luyện để đóng góp.
Vào công cuộc xây dựng và phát triển quê hương đất nước.
Qua cuộc triển lãm này thì em sẽ tuyên truyền cho mọi người ở địa phương.
Ở trường lớp và cũng như những người xung quanh em về bảo vệ chủ quyền đất nước.
Việt Nam là đất nước có hơn 3.200 km đường bờ biển.
Trong đó tỉnh Nghệ An có tới 82 km đường bờ biển.
Việc tổ chức triển lãm công bố các tư liệu, bằng chứng lịch sử và pháp lý khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Góp phần nâng cao nhận thức, ý thức, trách nhiệm của nhân dân trong nước.
Kiều bào ta ở nước ngoài, đặc biệt là thế hệ trẻ trong việc tham gia bảo vệ.
Khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Bản đồ, tư liệu lịch sử Hoàng Sa và Trường Sa, những cái bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Thì nó rất là vô cùng có ý nghĩa.
Nó giúp cho người dân, các tầng lớp nhân dân hiểu rõ hơn về các cái tư liệu lịch sử.
Về Hoàng Sa và Trường Sa, về những cái chứng cứ lịch sử, về những cái bản đồ ngày xưa mà cha ông chúng ta lập ra.
Và về những vấn đề mà tư liệu lịch sử mà các em nếu như không được triển lãm thì sẽ không thể thu nhận được.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa.
Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý tại Nghệ An sẽ kéo dài đến hết ngày 24 tháng 8 năm 2016.